Thưa quý vị, ngày hôm nay mưa lớn vẫn liên tục gây ngập lụt tại nhiều nơi ở miền Trung Tây Nguyên.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, đến nay mưa lớn đã làm 18 người chết, mất tích và bị thương.
Trong đó số người chết tại Nghệ An là 2 người, Thừa Thiên Huế 1 người và Hòa Bình 1 người và 10 người mất tích tại tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Quảng Ngãi, Thừa Thiên Huế.
Bốn người bị thương ở tỉnh Hòa Bình và Quảng Ngãi.
Mưa lớn kéo dài nhiều ngày đã khiến cho hàng nghìn hộ dân ở các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị bị ngập sâu, học sinh phải nghỉ học.
Riêng tại Quảng Bình, tính đến 8 giờ sáng nay ngày 18 tháng 10, địa phương đã ghi nhận trên 1.300 nhà dân ở các huyện Lệ Thủy, Quảng Ninh, thị xã Ba Đồn bị ngập lụt do mưa lũ, đã có 2 người mất tích.
Hiện lực lượng cứu hộ địa phương đang phối hợp với người dân tổ chức tìm kiếm hai người dân mất tích do mưa lũ.
Hiện nay, các huyện thị xã và lực lượng công an đang.
Khẩn trương giúp dân, di rời dân những nơi sung yếu có nguy cơ bị ngập sâu, sạt lở tới nơi an toàn.
Qua đó, hơn 1.000 hộ dân đã được di rời đến nơi an toàn.
Trong khi đó, vào chiều nay, Ủy ban Nhân dân xã Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi cũng đã điều động tàu cá tìm kiếm tàu cá có 4 thuyền viên mất tích trong thời tiết biển động.
Hiện chính quyền đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố, Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh điều động tàu tìm kiếm ngư dân và hỗ trợ 80 triệu cho các tàu của người dân đang tìm kiếm 4 người mất tích.
Mưa lũ cũng làm 6 vị trí đường giao thông địa phương tại Hà Tĩnh bị sạt lở, làm hàng chục điểm đường quốc lộ, đường giao thông địa phương tại Nghệ An, Quảng Bình, Đắk Lắk bị ngập sâu, gây ách tắc giao thông.
Chính quyền địa phương phối hợp với ngành giao thông đã lập rào chắn, điều tiết giao thông và tổ chức khắc phục sự cố.
Về nông nghiệp, gần 1.000 hectare cây lương thực tại Đắk Lắk bị ngập, cuốn trôi.
Tại khu vực Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế có mưa to đến rất to, mưa lớn khiến lũ trên các sông lên cao, nhiều khu vực bị ngập lụt, chia cắt, nguy cơ cao gây lũ quét, sạt lở đất.
Do mưa lớn kéo dài diễn ra liên tiếp trong nhiều ngày qua, với tổng lượng mưa mỗi đợt lên tới hàng trăm mm, đến nay khu vực Trung Bộ và Tây Nguyên đã có 2.225 trên 5.060 hồ đã đầy nước.
Đặc biệt, hiện đã có 109 trên 221 hồ thủy điện phải xả qua tràn.